Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang lấy ý kiến góp ý về dự thảo nghị định quy định chính sách trợ giúp xã hội.
Trước khi trình chính phủ xem xét quyết định.
Theo đề xuất này, từ năm 2021, mức chuẩn trợ cấp xã hội sẽ được nâng từ 270.000 đồng lên 360.000 đồng một tháng.
Và bổ sung bốn nhóm đối tượng được hưởng trợ cấp xã hội.
Tại dự thảo, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất bổ sung thêm 4 nhóm đối tượng hưởng trợ cấp xã hội hàng tháng.
Nâng tổng số đối tượng được hưởng chính sách năm 2021 theo quy định mới lên khoảng 3,69 triệu đối tượng.
Nhóm đối tượng được đề xuất gồm trẻ em dưới 3 tuổi thuộc hộ gia đình nghèo hoặc hộ cận nghèo.
Người nhiễm HIV, người mắc bệnh mãn tính thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo, nghệ nhân nhân dân.
Nghệ nhân ưu tú được nhà nước phong tặng không có lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng.
Trợ cấp ưu đãi người có công hàng tháng. Đối tượng khác do Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh quy định.
Cũng tại dự thảo nghị định quy định chính sách trợ giúp xã hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, tăng mức trợ cấp hàng tháng lên 360.000 đồng một tháng. Từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 là 500.000 đồng một tháng.